cứ ba doanh nghiệp được hỏi thì có hai doanh nghiệp xác nhận có trả loại chi phí lót tay
trong số từ chín đến mười một doanh nghiệp tham gia điều tra từ năm hai nghìn mười bốn đến hai nghìn mười bảy
Chưa kể các đợt kiểm tra không chính thức. Theo điều tra của VCCI với 11.000 doanh nghiệp, cứ 3 doanh nghiệp được hỏi thì có 2 doanh nghiệp xác nhận có trả loại chi phí lót tay. Trong số từ 9 đến 11% doanh nghiệp tham gia điều tra từ năm 2014 đến 2017, các khoản chi phí lót tay chiếm tới hơn 10% tổng doanh thu, cao hơn hẳn mức 6 đến 8% giai đoạn 5 năm trước.
VCCI cũng khẳng định tình trạng nhũng nhiễu khi giải quyết các thủ tục cho doanh nghiệp vẫn phổ biến.
Chỉ tiêu này dù được cải thiện trong 2 năm qua, giảm từ 65% năm 2000.
Xuống còn 58% vào năm 2017, nhưng vẫn cao hơn so với kết quả điều tra các năm trước đó.
Thưa quý vị và các bạn, sau một năm nghị quyết 35 đi vào cuộc sống.
Hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp tuy đã được tăng cường nhưng vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu.
Thủ tục hành chính chậm trễ gây khó khăn, phiền hà cho doanh nghiệp.
Chỉ thị hạn chế thanh tra chồng chéo đối với doanh nghiệp tuy đã được Thủ tướng ký ban hành.
Nhưng trên thực tế, nhiều doanh nghiệp bị các cơ quan quản lý thị trường.
Thanh tra kiểm tra đột xuất nhiều lần khiến doanh nghiệp phải chi các khoản chi phí lót tay không nhỏ.
Nặng nề hơn còn ảnh hưởng tới uy tín và kết quả kinh doanh của doanh nghiệp.
Để nói về vướng mắc này dưới góc độ của người trong cuộc.
Xin mời quý vị gặp gỡ bà Nguyễn Thị Diễm Hằng, Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Vichy Việt Nam.
Và luật sư Nguyễn Tiến Lập, thành viên văn phòng luật sư NH Quang và Cộng sự.
Trọng tài viên Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam, thành viên Ban chủ nhiệm Đoàn luật sư Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn các vị khách mời đã tham gia bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Thưa bà Hằng, hiện nay thì chúng ta cũng đã biết là Thủ tướng cũng đã ban hành chỉ thị 20 cũng như là nghị quyết 35.
Về hạn chế kiểm tra, thanh tra đối với các doanh nghiệp nhằm tạo cho doanh nghiệp một cái môi trường làm kinh doanh thuận lợi hơn.
Tuy nhiên trên thực tế thì theo đánh giá của bà, hoạt động này đã diễn ra như thế nào?
Chương trình của chính phủ đề ra là hạn chế thanh kiểm tra cũng như là thanh kiểm tra một năm một lần.
Thế nhưng mà hiện tại ở trên vào đời sống thực thì những doanh nghiệp nhỏ và vừa cũng gặp rất nhiều những cái vấn đề như là kiểm tra.
Có những nhiều cái cuộc kiểm tra là đột xuất và không báo trước.
Thì đó là những cái mà làm cho doanh nghiệp cảm thấy nao núng.
Như vậy là đây có thể nói là gây rất là khó khăn cho doanh nghiệp đúng không ạ?
Và những cái vụ việc như thế này thì theo đánh giá của bà.
Nó có những con số thiệt hại cụ thể không ạ?
Với một cái doanh nghiệp mà khởi nghiệp để mà mang được cái sản phẩm tới khách hàng đã là một cái câu chuyện rất là dài và khó khăn rồi.
Một cái doanh nghiệp mà mang được sản phẩm đã được đến khách hàng rồi.
Lại được mang được cái gọi là có thông điệp và có niềm tin của khách hàng thì đó là một cái câu chuyện là còn khó khăn hơn rất nhiều lần.
Nên là khi những cái trường hợp như này xảy ra thì đó là một cái mất mát rất là lớn.
Mất mát về niềm tin giữa người tiêu dùng dành cho doanh nghiệp.
Mất mát giữa những cái người nhà phân phối kinh doanh.
Khi đã nhập sản phẩm của doanh nghiệp, họ không còn niềm tin nhiều về sản phẩm cũng như là về doanh nghiệp nữa.
Như vậy là công ty start up là vừa thành lập này, lại còn lại sản phẩm của Việt Nam.
Lại không phải là mà người Việt Nam lại chuộng hàng ngoại, cho nên là cái việc kinh doanh là rất khó khăn.
Và mỗi một vụ việc mà bị thu giữ như thế này thì lập tức là người tiêu dùng sẽ nghĩ là đây là hàng lậu hay là hàng kém chất lượng.
Hay là hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và ảnh hưởng trực tiếp tới doanh thu cũng như là uy tín của doanh nghiệp.
Thưa luật sư, ông nói gì về cái khía cạnh nhìn nhận như thế này?
Và theo ông thì những đợt kiểm tra thanh tra đột xuất của cơ quan quản lý thị trường như vậy thì tính pháp lý ở đâu ạ?
Vâng, từ góc độ pháp luật ấy, thì tôi có thể nói là thế này, là chúng ta tiếp cận đầu tiên từ những vụ việc thực tế.
Cái vấn đề là cái doanh nghiệp của chị Hằng chẳng hạn bị kiểm tra hay là bị thanh tra.
Mà không chỉ cái việc đó không chỉ diễn ra một cách chính danh ở văn phòng mà lại đến tận kho hàng chẳng hạn.
Đấy là những vấn đề có thể nói rằng là về pháp lý là rất.
Rất là cộm, phải nói là như vậy.
Tại sao lại như vậy?
Tôi nói là thế này, cái việc thanh tra kiểm tra thông thường mà nói nó là một cái hoạt động quản lý nhà nước.
Chính đáng, đúng không ạ?
Thế nhưng mà về mặt pháp lý đấy thì phải tôn trọng các cái quyền kinh doanh và quyền dân sự của doanh nghiệp và người dân.
Thế như vậy là gì?
Khi mà anh muốn tiến hành kiểm tra hay thanh tra đấy.
Thì đầu tiên ấy, tôi nói rằng là thế này, chúng ta phải dựa trên một cái nền tảng về mặt tâm lý là phải xác định rằng là.
Cơ bản doanh nghiệp chúng ta là.
Người ta làm ăn chân chính và tuân thủ pháp luật.
Bởi vì nếu không thế không thì doanh nghiệp không thể đi dài được.
Thế còn khi anh muốn thanh tra kiểm tra là anh thực hiện cái hoạt động quản lý nhà nước của anh đấy.
Mà anh xâm phạm vào cái quyền tự do kinh doanh và cái quyền mà gọi là bất khả xâm phạm.
Những cái nơi gọi là trụ sở hay là nơi ở của công dân.
Rồi trụ sở của doanh nghiệp ấy.
Thì nó phải có quy trình theo luật định.
Thì trong trường hợp này tôi nói ví dụ như là hai căn cứ pháp lý anh phải có.
Một là gì?
Một là phải có cái dấu hiệu là vi phạm.
Chứ không được tự nhiên ngang nhiên xuống là bất cứ lúc nào có thể là kiểm tra hay là thanh tra được.
Mà phải có cái dấu hiệu vi phạm một cái rõ ràng.
Nên là cái việc mà chị Hằng nói tôi đã thấy là cộm rồi.
Nhưng cái vấn đề của chị Hằng ấy.
Hay là cái câu chuyện của doanh nghiệp chị Hằng ấy không phải là cá biệt.
Nó rất phổ biến.
Và nó đến một cái mức độ báo động mà thủ tướng phải ra một cái chỉ thị rằng là.
Một năm một doanh nghiệp chỉ bị thanh tra một lần thôi.
Thì đấy là cực chẳng đã.
Bởi vì thủ tướng là cơ quan hành pháp.
Tức là chịu trách nhiệm về quản lý nhà nước.
Duy trì trật tự pháp luật.
Nói chung ở trong xã hội và trong đời sống kinh doanh.
Thì mà muốn làm được cái việc đó thì phải có kiểm tra thanh tra.
Nhưng rõ ràng là kiểm tra thanh tra đã làm.
Đã được tiến hành một cách nó tôi nghĩ là nó không thỏa đáng hay nó không hợp lý.
Hay thậm chí là tôi nghĩ là không đúng pháp luật.
Ở mức độ thái quá rồi thủ tướng mới cực chẳng đã phải ra cái chỉ thị kia.
Thì đấy là một cái tình trạng rất là không bình thường.
Thời gian gần đây, điều mà các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhất là các doanh nghiệp vừa mới khởi nghiệp lo lắng nhất.
Đấy là sự lạm dụng chức năng, nhiệm vụ của một số cơ quan quản lý nhà nước.
Trong việc thu giữ sản phẩm của doanh nghiệp.
Khiến doanh nghiệp mất uy tín trên thị trường.
Đây là hình ảnh số hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn Vichi.
Được đội quản lý thị trường số 13 thuộc Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội trả lại sau 10 ngày tạm giữ.
Mặc dù đã được trả lại nhưng doanh nghiệp vẫn không khỏi băn khoăn.
Lo lắng về hoạt động kinh doanh của mình tới đây, đặc biệt là chữ tín với khách hàng. Hiện tại thì toàn bộ lô.
Hàng của công ty Vichi đã được đội quản lý thị trường số 13 trả lại. Nhưng mà bản thân tôi là chủ một doanh nghiệp và tôi cảm thấy rất là buồn trước một cái.

trong lúc kiểm tra đơn vị của bà hằng đã xuất trình các giấy tờ có liên quan đến các sản phẩm
tuy nhiên lượng hàng trên vẫn bị thu giữ với lý do không có hoa đơn đỏ và hợp đồng sản xuất
hiện tại công ty vg là đơn vị phân phối không phải là nhà máy
cho nên hợp đồng sản xuất là từ đơn vị nhà máy cung cấp cho công ty vg
Nhiên, lượng hàng trên vẫn bị thu giữ với lý do không có hóa đơn đỏ và hợp đồng sản xuất. Hiện tại công ty Vichi là đơn vị phân phối, không phải là nhà máy, cho nên hợp đồng sản xuất là từ đơn vị nhà máy cung cấp cho.
Công ty Vichi nên là cái toàn bộ giấy tờ sản xuất là phải cất kỹ, bởi vì cất ở phòng giám đốc.
Bởi vì là cái bản phân phối, cái bản hợp đồng này thì chỉ cung cấp một lần.
Cũng như hóa đơn đỏ là chỉ cung cấp một lần theo lô hàng thôi.
Chứ không thể là cung cấp nhiều lần và cũng không thể cung cấp vào những cái đơn vị mà không sản xuất cho mình được.
Đây là một cái giấy tờ rất quan trọng.
Đây là giấy hẹn của đội quản lý thị trường số 13.
Theo văn bản này thì ngày 11 tháng 2, tức là thứ hai.
Đơn vị của bà Hằng phải xuất trình những giấy tờ còn thiếu mới được lấy số hàng đã thu giữ.
Và đơn vị của bà đã xuất trình đầy đủ giấy tờ.
Tuy nhiên, trước đó vào ngày 9 tháng 6 đã có cơ quan truyền thông đưa sự việc này.
Trong khi chưa có kiểm chứng lại với công ty trách nhiệm hữu hạn Vicchi.
Chúng tôi rất là khẩn thiết mong các đơn vị truyền thông mà đã đưa những cái thông tin rất là khẩn cấp.
Trong cái lúc thi hành dưới hiện trường là xin cho chúng tôi được bài đính chính.
Để chúng tôi biết được rằng là đơn vị của chúng tôi đã có đầy đủ, cung cấp đầy đủ giấy tờ.
Và hóa đơn chứng từ và đã được trả lại tất cả hàng hóa.
Để cho những người tiêu dùng họ tin tưởng lại vào cái sản phẩm Việt.
Cũng như là lấy lại uy tín cho công ty chúng tôi.
Đây mới chỉ là một trong số hàng trăm nỗi khổ của doanh nghiệp vừa mới khởi nghiệp.
Nếu những sự việc như thế này vẫn tiếp tục diễn ra.
Niềm tin, động lực khởi nghiệp của doanh nghiệp Việt sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Và trên thực tế thì doanh nghiệp khi mà có thanh tra kiểm tra xuống.
Thì chắc là sẽ không biết được làm một lần mà rất sợ chứ ạ.
Với những cái doanh nghiệp mà khởi nghiệp thì thực sự là về cái kiến thức.
Về luật doanh nghiệp là điều chưa vững.
Thứ hai là khi mà đến kiểm tra mà bất ngờ.
Có nghĩa là không có cái báo trước thì ngay lập tức thì không thể nào mà.
Có được đầy đủ tất cả những cái giấy tờ bản gốc ở ngay kho hàng được.
Thì làm cho doanh nghiệp là rất là nao núng.
Và với những người trẻ như những doanh nghiệp start up mới.
Thành lập như.
Như doanh nghiệp Vichi thì đó lại là một cái mà gọi là.
Thực sự là khi mà họ đến kiểm tra thì biết là kiểm tra như vậy là.
Cũng là theo trình tự của pháp luật thôi.
Thế nhưng mà bởi vì không có những cái cuộc báo trước.
Thành ra là có rất là nhiều những cái mà cảm thấy là nao núng này rồi.
Mất tự tin về cái phát triển tương lai của mình.
Nhiều khi mình muốn phát triển lắm anh ạ.
Muốn phát triển cái doanh nghiệp Việt của mình lắm.
Thế nhưng mà bởi vì là có những cái vấn đề như vậy.
Nên là thành ra những cái doanh nghiệp mới.
Khởi nghiệp như chúng em là rất sợ.
Rất sợ phải khởi nghiệp.
Bởi vì là cứ khởi nghiệp lên rồi thì.
Mới rồi mà đã như vậy rồi thì không hiểu là.
Tương lai sẽ đi về đâu và sẽ như thế nào.
Vâng, thưa luật sư, thế nếu mà kiểm tra không báo trước.
Thì các cơ quan quản lý thị trường có được phép không ạ?
Hay là đó là một cái cách để cho doanh nghiệp không thể nào mà.
Tẩu tán hàng hóa hay là xử lý được những cái vi phạm nếu có của họ.
Thực ra ta cũng không tuyệt đối hóa được.
Trong mọi trường hợp đều phải báo trước.
Nếu một cái cơ quan muốn tiến hành một cái việc thanh tra.
Như tôi nói đấy, nhưng mà làm cái việc gì?
Thì anh phải có một cái căn cứ.
Và có sự giải trình.
thưa bà thấy trong trường hợp vừa rồi thì họ có giải trình với bà đúng theo những bước
Như luật sư vừa mới trình bày không ạ?
Trong lúc là đang đến trong lúc là quản lý thị trường.
Đến kiểm tra thì lúc đó là hiện tại là em là đang.
Đi công tác ở Hàn Quốc.
Đội quản lý thị trường thì có.
Cung cấp các cái quyết định là.
Kiểm tra doanh nghiệp.
Kiểm tra kho hàng anh ạ, kiểm tra kho hàng.
Và ngay lập tức lúc đó.
Thì là nhân sự của công ty.
Có cung cấp giấy tờ công bố chất lượng.
Sản phẩm là cái giấy tờ.
Quan trọng nhất của sản phẩm đó là sản phẩm đấy được phép.
Ra thị trường.
Thì tất cả những cái lô hàng mà hàng.
Đang ở trong kho đều có giấy.
Giấy tờ về công bố.
Chất lượng rồi, nhưng mà chỉ thiếu.
Một chút giấy tờ về hóa đơn đỏ.
Thế nhưng mà ngay lập tức.
Thì sản phẩm đã bị thu giữ.
Thì đó là cái câu chuyện mà.
Thực sự là em cảm thấy rất là.
họ cũng không đưa ra được một cái giải thích hợp lý nào trong việc tham gia kiểm tra đột xuất của họ
Dạ, cũng chỉ nói là.
Xuống kiểm tra thôi chứ cũng không.
Nói là công doanh nghiệp vi phạm cái gì.
Hay là vì sao nếu mà thực sự có dấu hiệu vi phạm.
Vi phạm như thế nào.
Và xuống kiểm tra thì đó là một cái.
Góc độ là hoàn toàn đúng.
Tôi nghĩ rằng nếu mà trong trường hợp doanh nghiệp.
Thực sự có vi phạm thì họ sẽ không.
Dám lên truyền thông để nói, để chia sẻ.
Mà họ sẽ xử lý theo một cách kín đáo hơn.
Thưa luật sư, như vậy thì theo ông thì.
Cái quyền về pháp lý của doanh nghiệp hiện nay là gì?
Vâng, doanh nghiệp của chúng ta đấy.
Thì đầu tiên tôi nói rằng là.
Sự hiểu biết về pháp luật.
Để bảo vệ được cái quyền của mình ấy.
Là rất là yếu. Doanh nghiệp có thể rất giỏi.
Về các cái pháp luật về thương mại, về.
Dân sự để tiến hành.
Các cái giao dịch kinh doanh với đối tác chẳng hạn.
thì tôi nghĩ rằng là doanh nghiệp chúng ta rất là hiểu biết
Nhưng mà trong cái ứng xử với cơ quan nhà nước ấy,
Thì gồm có hai vấn đề.
Là một là anh phải hiểu.
Cái quyền của anh.
Hai là anh hiểu cái giới hạn cái thẩm quyền của cơ quan nhà nước.
Và thứ ba nữa là.
Khi anh hiểu cái đó điều đó rồi thì anh phải.
Có được một cái ứng xử làm nào.
Cho nó phù hợp trong từng hoàn cảnh một.
Thì cái đó quả thật là doanh nghiệp chúng ta.
Không phải là doanh nhân nào cũng có hiểu biết được.
Vâng, đấy thưa bà, luật sư đã phân tích rất rõ về trường hợp này rồi.
Như vậy là bà cũng thấy là.
Tình hình là bà hoàn toàn.
Có quyền có thể là có những khiếu nại.
Xung quanh cái vụ việc của mình.
Câu chuyện mà muốn đi.
Xa hơn thì thực sự là tất cả các doanh nghiệp.
Trên Việt Nam cũng như ở các nước ạ.
Thì đều muốn là.
Làm đúng pháp luật, đúng hiến pháp.
Sản phẩm chất lượng và.
Thực sự là nói được tiếng nói của mình.
Cũng như là với cái sản phẩm made in Việt Nam như.
Hiện tại công ty TVG đang phân phối.
Thì là muốn nhất là cái sản phẩm.
Made in Việt Nam của mình là.
Chiếm được tình yêu và niềm tin của người tiêu dùng.
Cũng như là có thị phần.
Và tốt hơn nữa là.
Xuất khẩu được thì đó là một cái tiếng nói rất là tốt rồi ạ.
Vâng, thưa bà, thế bà có nghĩ rằng.
Cái sự kiểm tra đột xuất đúng vào cái lúc mà.
Giám đốc đi vắng thì là một tình.
Sự tình cờ hay ngẫu nhiên không ạ?
Thực sự thì là cũng không biết.
Là lý do tại sao mà lại.
Đúng cái thời điểm mà giám đốc.
Không có nhà, đi nước ngoài thì lại.
Có thanh kiểm tra vào như vậy.
Và thanh kiểm tra thì là ngay lập tức.
Vào và có cả những cái kênh.
Truyền thông đi kèm luôn thì thực sự.
Đó là cũng có không biết là có thể là có một cái chiến dịch gì không ạ?
Có phải đó có phải là một cái chiến dịch?
Mới gì của chính phủ hay không.
Thì cái này thì em cũng chưa được rõ.
Nhưng mà đó là một cái.
Mà thực sự là bất ngờ.
Thưa luật sư, trước sự phân tích của luật sư thì tôi cũng thấy là.
Về phía doanh nghiệp họ cũng chỉ muốn cho.
Sự việc lại cái là trôi qua nhanh để họ yên ổn làm ăn thôi ạ.
Và cũng không có một ý định gì kiến nghị.
Kể cả trong trường hợp mà họ có.
Đúng đi chăng nữa. Như vậy đây có phải tình trạng chung.
Doanh nghiệp Việt Nam không ạ?
Cái trường hợp của chị phải nói rằng là.
Thế này là tôi nghĩ là đấy là trường hợp.
Nghiêm trọng đấy. Cơ bản các doanh nghiệp chúng ta.
Là họ tuân thủ pháp luật.
Họ muốn tuân thủ pháp luật.
Thì cái vấn đề rằng là phải tạo điều kiện để cho họ.
Tuân thủ pháp luật chứ đừng gây khó cho họ.
Gây khó cho họ.
Và gây khó cho họ thì không chỉ mất niềm tin đâu mà họ.
Thì phải ứng xử để lẩn tránh pháp luật.
Và cái đó là tạo ra nhiều các cái.
Vi phạm hơn nữa và cái.
Gánh nặng hơn nữa cho quản lý nhà nước.
Thế nên là cái quản lý nhà nước muốn hiệu quả phải dựa trên niềm tin.
Giữa hai bên. Đương nhiên là.
Người dân phải tin tưởng vào nhà nước.
Bởi vì đẻ ra nhà nước, nuôi nhà nước.
Thì phải tin vào nhà nước chứ. Thế nhưng ngược lại.
Nhà nước cần phải tin vào người dân và tin vào doanh nghiệp.
Cái đó mới là cái cốt lõi của vấn đề.
Còn khi không có cái niềm tin đó đấy.
Thì mọi hành vi kiểm tra, thanh tra.
Với tư cách là quản lý nhà nước thông thường ấy.
Nó sẽ biến thành những cái hành vi gọi là.
Nhũng nhiễu, gây nhũng nhiễu cho doanh nghiệp.
Và cái động cơ của cái hành vi.
Mà rất là chính đáng là quản lý nhà nước đó.
Bị hiểu sai đi và nó tạo ra.
Cái sự bất tín.
Giữa hai cái bên là chính quyền và người dân.
Cái điều đó vô cùng nguy hiểm. Vâng.
bác có thể chia sẻ những con số cụ thể về thời hạn này không ạ
Về số lượng sản phẩm cũng như là về cái mức.
Chi phí về vật chất ạ. Sau 3 năm.
Phát triển của công ty.
Từ 2015 mà đến bây giờ.
Mới có 6 tháng mới vào được thị trường.
Là mất rất là nhiều thời gian rồi và.
Toàn bộ hàng hóa được trả lại.
Bao nhiêu sàng được trả lại ạ?
Hiện tại là theo thống kê là vì là có rất là nhiều nhà phân phối.
Trên các tỉnh là họ còn chưa chuyển hết hàng.
Về đến công ty bởi vì là họ đang nhận.
Từ những cái người bán lẻ. Vì là hiện tại.
Công ty Vichi là đang tạo công ăn.
Việc làm cho những mẹ bỉm sữa anh ạ.
Là ở nhà nuôi con mà vẫn có tiền.
Là những mẹ mà đang trong thời kỳ sinh sản đấy ạ.
Thì là các mẹ là cũng gom hàng vào.
Để trả và đến thời điểm này là cũng chưa thống kê được hết.
Bởi vì là em nghĩ là với cái thời gian.
Vận chuyển trong nước cũng mà vận chuyển bằng.
Bằng xe khách.
Hoặc là vận chuyển những cái vận chuyển bằng.
Thì cũng mất đến thời gian khá là lâu.
Chắc là một số tiền cũng rất là lớn nếu mà.
số hàng phải trả lại đúng không ạ rất là nhiều ạ và quan trọng nhất
Đó là cái thương hiệu Vichy liệu còn có thể.
ra được thị trường nước hay không những vụ việc như thế này thì có thể
Là bóp chết một doanh nghiệp. Và thưa bà, đã bao giờ.
Bà phải chi những khoản chi phí lót tay chưa ạ?
Đây là lần đầu tiên mà.
Công ty Vici bị kiểm tra.
Nên là cũng chưa gặp phải những cái tình trạng.
Là phải có lót tay.
Tôi xin có ý kiến là cái chuyện câu chuyện này của bà.
Là thế này, của chị Hằng là như thế này.
Chị đang nói về những cái thiệt hại mà chị phải gánh chịu.
Đúng không ạ? Dạ vâng. Sau cái sự cố là cậu.
Chị bị thanh tra, doanh nghiệp của chị bị thanh tra như vậy đấy.
Lúc nãy chị có nói là thế này.
Là khi mà.
Các cái đội thanh tra họ đến đấy.
Họ kiểm tra họ đến họ đưa theo cả truyền thông đấy.
Thì đấy tôi nói rằng là.
Tôi chỉ dựa trên một vài cái dữ kiện.
Tôi đã nói rằng là cái đó là nó không bình thường.
Và nó có vấn đề về mặt pháp luật ở cái chỗ rằng là.
Thứ nhất là cơ quan.
Kiểm tra thanh tra xuống đấy chưa phải là một cái kết luận.
Kết luận đúng sai bao giờ cũng thuộc về tòa án.
Đúng không ạ? Nhá.
Bởi vì ngay cả một cái cơ quan đã ra quyết định.
Mà xử phạt thì đấy là giai đoạn nó gọi là.
Đi điều tra xác minh sự việc thôi.
Mà đã làm ầm ĩ như vậy thì đã là.
Coi như công bố công khai cái chuyện đó rồi.
Thì cái đó là vi phạm rồi.
Và cả cơ quan truyền thông nữa khi mà đưa tin.
Quá nhanh nữa cũng chị cũng hoàn toàn có thể là.
Khiếu nại hoặc khởi kiện.
Ra thì đó là cũng là.
Một cái suy nghĩ mà khi mà ngay lập tức em.
Em gặp phải cái tình huống.
Như vậy và có điện thoại cho đơn vị.
Luật sư để tư vấn.
Thì đơn vị luật sư có nói rằng là sẽ làm.
Nên làm đơn để khởi kiện.
Nhưng mà quan điểm của em thì thứ nhất là em là.
Phụ nữ mà thành lập doanh.
Nghiệp thì các anh biết là đến đàn ông.
Thành lập doanh nghiệp là cũng rất là vất vả.
Nhưng mà tôi cũng rất buồn ở đây là thế này, chị là phụ nữ.
Một phụ nữ Việt Nam trong lịch sử là rất mạnh mẽ.
Chúng ta có Hai Bà Trưng cơ mà, đúng không ạ? Đúng ạ.
Thế thì là mà chị lại là doanh nhân nữa.
Mà doanh nhân ấy là những người phải là trụ cột của nền kinh tế.
Mà bây giờ chị.
Cái chị điều chị trình bày đấy, chị cảm thấy như chị.
Như là thuộc nhóm yếu thế.
Mà người khác phải thương mình.
Cái điều đó quả thật là tôi rất là ái ngại.
Với tư cách là vừa là luật sư mà vừa là đàn ông.
Tôi rất là ái ngại cái chuyện này. Vâng, thưa luật.
Sư thì theo quan điểm của ông thì điều này có đi ngược lại với chỉ đạo của Thủ tướng không ạ?
Chắc chắn là ngược rồi.
Và tôi nghĩ là Thủ tướng biết câu chuyện này.
Thủ tướng rất buồn là như vậy.
Là những cái cố gắng nỗ lực của Thủ tướng.
Trong việc cải cách cái môi trường kinh doanh.
Bằng cái việc là cực chẳng đã là phải hạn chế.
Cả việc thanh tra kiểm tra của các cơ quan cấp dưới của mình ấy.
Mà cuối cùng kết quả.
Vẫn không thành công.
Thì quả thật tôi nghĩ rằng là như vậy chúng ta phải làm.
Cái câu chuyện này một cách lớn hơn.
Và kiên quyết hơn nữa, quyết liệt hơn nữa.
Đúng không? Đi tới cùng của vấn đề thì có lẽ mới giải quyết được.
Khảo sát của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI công bố.
Đã nhấn mạnh về vấn đề chi phí không chính thức.
Đang đè nặng doanh nghiệp.
Theo kết quả khảo sát, có 30% doanh nghiệp cho biết.
Có hiện tượng phải trả chi phí không chính thức.
Đối với những doanh nghiệp mới thành lập.
mức chi phí này còn cao hơn.
Vì nếu không, doanh nghiệp sẽ bị phân biệt đối xử.
Bị kiểm tra thường xuyên.
Cũng như gặp phải khó khăn trong kinh doanh.
Cũng theo kết quả khảo sát, có.
năm mươi doanh nghiệp cho biết
Đã phải chi trả chi phí không chính thức khi làm thủ tục thông quan.
Gần 40% doanh nghiệp.
Đã phải đưa quà và các chi phí không chính thức.
Trong đợt thanh kiểm tra.
Đã có giai đoạn để kiếm được một đồng lợi nhuận.
Nhiều doanh nghiệp tư nhân phải chi từ 0,7 đến 1 đồng.
Cho các loại chi phí lót tay và bôi trơn.
Đây thực sự là những gánh nặng.
đang đẻ lên vai doanh nghiệp.
Và để tháo gỡ những gánh nặng này.
Quả là một bài toán hóc búa.
Vâng thưa ông, và trên cái khảo sát điều tra của VCCI.
Họ cũng chỉ ra rằng là ở Việt Nam.
Thì các doanh nghiệp nhiều khi đã phải chi tới tận 10% tổng doanh thu.
Cho các chi phí lót tay.
Ông đánh giá gì về mặt trái này ạ?
Đấy là những cái hiện tượng không bình thường.
Trong bất cứ môi trường kinh doanh nào.
Và quả thật thì nó đi ngược lại.
Với cái chủ trương của cả Đảng, Nhà nước.
Rồi các cái nỗ lực của thủ tướng.
Của chính phủ trong thời gian vừa rồi.
Bởi vì là nói đến cải thiện môi trường kinh doanh ấy.
Thì từ góc độ doanh nhân ấy.
Người ta nhìn.
Là không phải là vấn đề rằng là chúng ta ca ngợi nó.
Trên truyền thông.
Mà vấn đề là phải quy nó thành các cái chi phí.
Đúng không ạ?
Và tất cả các chi phí đấy thì nó sẽ tính vào giá thành của doanh nghiệp.
Và gánh nặng của doanh nghiệp.
nhưng mà doanh nghiệp việt nam phải cạnh tranh với doanh nghiệp nước ngoài
Thành ra không thể đưa tất cả những cái chi phí đó vào giá thành được.
Mà đưa vào giá thành.
Thì không cạnh tranh nổi với các hàng hóa của nước ngoài.
Mà họ đến.
Các cái hàng hóa nước ngoài họ đến từ những cái môi trường kinh doanh khác.
Họ lành mạnh hơn với chi phí giảm thiểu.
Một chi phí rẻ hơn.
Thì cuối cùng thì doanh nghiệp của chúng ta đi đến đâu và nền kinh tế này đi đến đâu?
Thì tất cả chúng ta phải nhìn nhận từ góc độ là.
Nó quy thành chi phí hết.
Phải nói là như vậy, kể cả về mặt thời gian.
Chứ không phải những chi phí lót tay bằng tiền mặt đâu.
Mà chi phí về thời gian.
Rồi thì thuê các cái dịch vụ khác, thuê luật sư chẳng hạn.
Nó phải tốn kém thôi. Tất cả cái đó nó cộng dồn lại.
Thì tôi nghĩ đấy là một cái gánh nặng.
Cho các cái doanh nhân Việt Nam.
Với các cái doanh nhân nữ.
Họ phải gánh trên vai cái gánh nặng như vậy.
Thì làm sao mà có thể đi xa và đi dài.
Và nó đi mãi được, đúng không ạ? Thưa bà có nghĩ là.
Cái chi phí 10% tổng doanh thu để lót tay.
Hay là để làm những cái để bôi trơn đấy.
Thì theo bà có nhiều quá không?
Tôi thì cũng có tìm hiểu rất là nhiều.
Những cái kinh doanh ở nước ngoài.
Ví dụ như là những đối tác như Hàn Quốc hay Nhật Bản.
Ở những nước họ không có những chi phí này.
Bởi vì là.
Các doanh nghiệp cũng hay ngồi với nhau.
Hay ngồi với nhau về nói các vấn đề là.
Ở nước này kinh doanh như thế nào.
Và khi nước ngoài sang Việt Nam kinh doanh thì họ rất sợ.
Thực sự họ rất sợ.
Bởi vì là có rất là nhiều những đối tác của em ở Hàn Quốc.
Họ cũng muốn.
Kinh doanh ở Việt Nam lắm, họ cũng muốn mở thương hiệu.
Để phát triển ở Việt Nam.
Nhưng mà họ lại nói rằng là họ rất sợ kinh doanh ở Việt Nam.
Thì không hiểu cái từ sợ ở đây là.
Nó có hàm ý. Tôi bổ.
Sung thêm bởi vì tôi là luật sư về thương mại đấy.
Nếu mà nói là chi phí lót tay là 10%.
Thì anh phải cộng thêm.
Ít nhất khoảng 30% nữa để anh hợp thức.
Cái chi phí đó chứ.
Đúng không ạ? Chứ không có thì cơ quan thuế.
Họ không quyết toán cho anh.
Thưa ông, những vụ việc phiền hà sách nhiễu doanh nghiệp như thế này.
Cái sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng có thanh tra.
kiểm tra chưa chặt chẽ và đặc biệt là cái thời gian thanh tra
Kéo dài và kết quả nhiều khi là.
Sau khi thanh tra xong không được công bố một cách rộng rãi.
Ảnh hưởng tới doanh nghiệp thì như vậy thì.
Theo quan điểm của ông, có vượt ra ngoài thẩm quyền quản lý?
Của các cơ quan chức năng hay không?
Việt Nam nó có một cái.
Tình trạng nữa trong quản lý nhà nước là các.
Cơ quan ấy là ít phối hợp với nhau.
Cơ quan nào cũng là.
Để hoàn tất cái nhiệm vụ của mình thôi.
Và để báo cáo thành tích.
Lên trong cái hệ thống ngành dọc của mình thôi.
Chứ còn cái phối hợp với các cơ quan khác.
Thì hầu như không. Nhưng nếu có phối hợp.
Chăng nữa đấy thì rất tiếc.
Là thế này, là bởi vì.
Là nó không rõ ràng về chức năng.
Nhiệm vụ nó chồng chéo nhau nên có.
Phối hợp thì nó lại làm cho cái vụ việc nó lại càng.
Phức tạp hóa, nó kéo dài hơn bởi vì.
Không rõ ai là người chủ trì, ai là.
Là người có thẩm quyền giải quyết. Nên là chúng ta.
Đầu tiên là chúng ta cơ quan nào biết việc của cơ quan đó.
Thế sau đó bây giờ kêu gọi phối hợp.
Và nó thành lập các cái ban chỉ đạo rồi ban phối hợp rồi thế.
Thế kia, rất nhiều các cái ủy ban như vậy đấy, liên ngành.
Thế nhưng mà phối hợp vào rồi thì cuối cùng ấy.
Tôi thấy rằng là vụ việc cũng không giải quyết được.
Nó lại kéo dài, nó phức tạp hóa lên.
Thế tôi nghĩ rằng là cái vấn đề tận gốc của chúng ta.
Là phải xác định lại.
Là trong cái điều kiện kinh tế thị trường này đó.
Thì nhà nước.
Can thiệp đến đâu và chỉ can thiệp.
Cái gì thôi.
Chứ không phải can thiệp toàn diện như thế này.
Tôi nói ví dụ như là lực lượng quản lý thị trường.
Là một lực lượng rất thú vị ở Việt Nam.
Tôi chưa thấy có những lực lượng này ở trên thế giới.
Các cái thị trường khác.
Lực lượng quản lý thị trường họ làm tất cả.
Họ có chức năng tham gia vào tất cả các cái công việc.
Các cái hoạt động của doanh nghiệp để kiểm soát toàn bộ thị trường.
Làm sao một cơ quan có thể làm được?
Tất cả các cái điều như vậy.
Mà rõ ràng là nó chồng chéo với các cơ quan chức năng khác.
Là ví dụ như là chúng ta có quản lý thị trường này.
Tôi chưa xác định đây là thanh tra. Nó.
Nó là dạng gì?
Thế rồi chúng ta có thanh tra chuyên ngành này.
Rồi chúng ta có thanh tra hành chính này.
Rồi chúng ta có cơ quan điều tra về mặt hình sự này.
Tất cả các cơ quan đó.
Đều làm cái việc là kiểm soát doanh nghiệp.
Và kiểm soát người dân.
Thế và cơ quan nào cũng cố gắng để.
Nỗ lực để hoàn thành cái nhiệm vụ của mình.
Thì tức là họ phải kiểm tra thật nhiều, họ thanh tra thật nhiều.
Để mới hoàn thành được nhiệm vụ.
Thì cuối cùng thì doanh nghiệp và người dân không có.
Cái không gian để hành động nữa.
Và dẫn đến các cái chi phí tốn kém.
Thế đây là một bài toán tôi nghĩ là luẩn quẩn.
Chúng ta phải định nghĩa lại.
Cái vai trò của nhà nước.
Vai trò của từng cơ quan một trong kinh tế thị trường là gì?
Nó phải khác về bản chất so với cái thời.
Kinh tế gọi là kế hoạch và bao cấp trước đây.
Vâng, thưa bà Hằng, trở lại.
Với vụ việc của bà thì như vậy thì.
Từ khi vụ việc xảy ra cho đến tận thời điểm.
Bây giờ thì đã có một cái.
Văn bản hay là một cái sự đính chính nào.
Từ phía quản lý thị trường cũng như là từ phía.
Cơ quan truyền thông mà đưa tin về vụ việc chưa ạ?
Hiện tại là sau 10 ngày.
Bị thanh kiểm tra.
Thì cơ quan quản lý thị trường.
Có quyết định là trả lại toàn bộ.
Hàng hóa bởi vì là đầy đủ giấy tờ.
Theo quy định cũng như là.
Cung cấp được xuất xứ, nguồn gốc xuất xứ.
Nhưng mà thì chưa có một cái.
Đơn vị truyền thông nào đính chính những cái thông tin.
Mà đưa lên cũng như là.
Mà luôn bỏ ngỏ như vậy.
và trong khi hàng thì vẫn cứ chuyển về công ty
Vâng, hàng thì đã được trả đầy đủ rồi ạ.
thưa thưa thủ lịch sư theo ông trong trường hợp này thì nên đính chính thế nào
Cho trước công luận để cho giảm thiểu được cái thiệt hại.
Đối với công ty ạ?
Trước hết là ai là người phải đính chính?
Tôi nghĩ là những cái cơ quan.
Tham gia vào cái vụ việc này mà gây thiệt hại cho doanh nghiệp ấy.
Thì họ phải.
Có những cái nếu mà họ sai.
Họ phải có cái xin lỗi công khai.
Đúng không ạ?
Thế và sau đó thì là họ phải tạo điều kiện cùng với doanh nghiệp.
Là công bố thông tin.
Rồi thì đính chính.
Rồi cả các cơ quan truyền thông mà đã đưa những cái tin mà nó không.
Hoàn toàn phản ánh đúng sự thật đấy.
phải tự các cơ quan truyền thông đấy cũng phải xin lỗi doanh nghiệp
Và phải đính chính công khai trước công luận.
Thì cái đó gọi là để chúng ta giảm thiểu được các thiệt hại thôi.
Chứ còn cái uy tín đã mất đi rồi.
Trong người tiêu dùng rồi đó mà.
Thì phải nói rằng lấy lại một cách nguyên vẹn là rất là khó.
Nhưng ít nhất là giảm thiểu.
Thì đấy là một cái hành vi gọi là khắc phục các cái hậu quả.
Một cách có trách nhiệm.
Nó được gây ra bởi các cái hành vi mà nó không đúng đắn.
Cuộc trò chuyện của chúng ta cũng là một cuộc đối thoại.
Hết sức thẳng thắn và được.
Dư luận quan tâm.
Vậy thì đối với dư luận, khi mà chúng ta đang ngồi trò chuyện như thế này.
Thì bà có muốn chia sẻ điều gì đối với cơ quan chức năng?
Cũng như là từ phía đơn vị truyền thông kia không?
Với một cái tiếng nói của doanh nghiệp.
Tất cả các doanh nghiệp ở Việt Nam.
Hiện nay chắc cũng có một cái tiếng nói giống như em.
Là muốn nói là.
Muốn rằng là.
Có những cái kiến thức tốt hơn.
Về quản lý doanh nghiệp này.
Những cái được thông báo về thanh kiểm tra.
Hoặc là có những cái.
Để nếu như có thanh kiểm tra như vậy.
Thì sẽ phải giải quyết như thế nào?
Hay là cần những bổ sung.
Cần chuẩn bị những giấy tờ gì?
Là đầy đủ trong doanh nghiệp để khi thanh kiểm tra đến.
Là chúng ta đã hoàn tất giấy tờ rồi.
Không bị kéo dài cũng như là.
Không bị liên quan đến vấn đề là thu giữ hàng hóa.
Cũng như là đưa truyền thông vào nữa.
Và doanh nghiệp cũng muốn rằng là.
Khi mà chưa có những cái thông tin chính xác.
Từ các bên thanh kiểm tra.
Nghĩa là không có công văn gửi xuống bên sang bên truyền thông chẳng hạn.
Là doanh nghiệp này vi phạm ABCD.
Thì mong rằng các bên truyền thông.
Đưa tin một cách.
Và cũng như là đứng ở góc nhìn của doanh nghiệp để đưa tin.
Chứ không phải là đưa.
Cái tin như là dạng là rating.
Như bây giờ hiện tại đang bị là giật tít rất hay.
Nhưng nội dung không có gì.
Thì đó là điều mà tất cả những doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa cũng như là những cái doanh nghiệp.
Nước ngoài hay trong nước đều mong muốn.
Càng ít những cái thủ tục.
Thì doanh nghiệp lại.
Càng mong muốn như vậy và càng muốn phát triển.
Ở Việt Nam hơn nữa.
Và chúng tôi cũng rất là hy vọng là những lời chia sẻ.
Thẳng thắn từ người trong cuộc của doanh nghiệp.
Sẽ được lắng nghe.
Và chúng ta sẽ sớm có một cái môi trường.
Kinh doanh minh bạch và lành mạnh.
tạo điều kiện cho doanh nghiệp việt nam phát triển
Bởi vì doanh nghiệp Việt Nam như chúng ta cũng thấy.
Đóng góp rất lớn cho nền kinh tế của Việt Nam.
Đúng không thưa luật sư?
Đúng, hoàn toàn như vậy. Vâng. Và xin trân trọng cảm ơn bà.
Hằng và luật sư Nguyễn Tiến Lập đã tham gia chương trình Bàn tròn của chúng tôi hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết 35 đã nhận được sự đánh giá cao của doanh nghiệp.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Tư pháp, Kiểm toán Nhà nước cần rà soát.
Để sửa đổi hoặc kiến nghị sửa đổi.
Các quy định trong hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Về thanh tra kiểm toán để tránh chồng chéo.
Có thực hiện được điều này?
Thì doanh nghiệp mới yên tâm kinh doanh.
Đóng góp cho kinh tế Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 giờ ngày Chủ nhật.
Phát lại vào lúc 15 giờ thứ ba.
mười chín h mười năm h thứ bốn
mười h ngày thứ sáu hàng tuần trên truyền hình nhân dân
Quý vị có thể xem lại trên trang web nhândântv.vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.
xin chào tạm biệt